Bộ Công nghiệp Indonesia có kế hoạch phát triển 27 khu công nghiệp vào cuối năm 2025.
Nhằm tận dụng các cơ hội khi các doanh nghiệp, công ty của Mỹ tại Trung Quốc.
Có thể thay đổi địa điểm, tìm kiếm một địa bàn hoạt động mới tại khu vực Đông Nam Á.
Bộ Công nghiệp ASEAN sẽ tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư từ các lĩnh vực công nghiệp khác nhau.
Bao gồm các ngành công nghiệp thay thế nhập khẩu, công nghiệp định hướng xuất khẩu.
Công nghiệp sử dụng nhiều lao động và công nghiệp sản phẩm dựa trên công nghệ cao.
Do đó, Bộ Công nghiệp Indonesia sẵn sàng tạo điều kiện cung cấp các khu vực công nghiệp sẵn có và tích hợp.
Hiện tại, Indonesia đã thành lập 114 khu công nghiệp và có kế hoạch phát triển 27 khu công nghiệp khác cho đến cuối năm 2024.
Trong giai đoạn 2013-2017, đầu tư của Mỹ vào Indonesia chạm mốc 36 tỷ đô la.
Các công ty Mỹ đã đóng góp rất nhiều cho Indonesia, bao gồm những tập đoàn công nghệ lớn như IBM, HP, Microsoft, Facebook, Google.

Đây là chìa khóa để số hóa ở Indonesia.